Vì thế ở các tỉnh miền Bắc, thời tiết của đêm nay vẫn là nhiều mây và chưa có mưa.
Hiện tượng sương mù nhẹ vẫn xuất hiện ở cả khu vực vùng núi Trung Du và các tỉnh vùng đồng bằng.
Cùng với đó là một mức nhiệt từ 20 đến 23 độ ở các tỉnh vùng núi, từ 23 đến 25 độ ở khu vực đồng bằng.
Sang ngày mai, toàn bộ khu vực Bắc Bộ trời vẫn có nắng vào ban ngày.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh miền Bắc chưa thay đổi nhiều.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai vẫn phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Phải đến chiều tối mai, khi khối không khí lạnh tác động đến nước ta.
Thì nó sẽ gây mưa rông ở khu vực vùng núi Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn.
Đến đêm vùng mưa rông sẽ mở rộng tới khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội.
Điều đáng ngại là không khí lạnh tràn xuống gây mưa rông mạnh có thể sẽ kèm.
Theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vì thế người dân ở các tỉnh vùng núi phía Bắc cần hết sức lưu ý đề phòng.
Với các tỉnh miền Trung trong đêm nay và ngày mai, thời tiết chưa thay đổi nhiều.
Trong đêm nay, cả Trung Bộ, từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận.
Vẫn chỉ có mưa rào và rông một vài nơi.
Sang ngày mai, Trung Bộ trời tiếp tục có nắng sớm, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Ở các tỉnh Trung Bộ giao động trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Tuy nhiên từ đêm mai sang ngày kia, khi có tác động của không khí lạnh.
Mưa rông sẽ xuất hiện trở lại ở các tỉnh phía Bắc miền Trung là Thanh Hóa.
Nghệ An và Hà Tĩnh.
Rãnh thấp xích đạo hoạt động yếu, không còn hình thái thời tiết nào gây mưa rõ rệt.
Vì thế ở Tây Nguyên và Nam Bộ đang trong quá trình gián đoạn mưa.
Ngày mai ở hai khu vực này mưa rào và rông chỉ xuất hiện một vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên giao động từ 29 đến 31 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ đồng đều ở mức từ 33 đến 34 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió đông bắc đến đông cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa đêm có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Ngày có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.